Những ngày đầu năm mới này, nhiều em học sinh nghèo của tỉnh Phú Yên đang hân hoan háo hức khi được nhận những tấm áo ấm từ những đoàn từ thiện không quản ngại đường xá xa xôi để đến hỗ trợ các em.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Xã vùng cao, vùng đồng bào dân tộc thiểu số Phú Mỡ là địa bàn xa xôi nhất của tỉnh Phú Yên, cách thành phố Tuy Hòa gần 90 km, đi lại khó khăn.
Thế nhưng nhiều đoàn cứu trợ vẫn không ngại vất vả về tận đây mang những chiếc áo mới tặng cho học sinh nghèo với mong muốn các em được ấm hơn trong mùa xuân này.
Được nhận áo mới vừa vặn, những trẻ em ở đây không giấu được niềm vui, phụ huynh tự tay khoác áo cho con em mình cũng cảm thấy ấm lòng hơn.
Con có áo bận mùa lạnh này chứ. Con rất vui vì hôm nay trời nhận con được nhận chiếc áo mới. Có áo ấm, nhiều em còn được tặng những chiếc xe đạp mới tinh.
Đạp đến trường nhanh hơn, thuận tiện hơn.
trường nhanh hơn thuận tiện hơn
Những mất mát mà người dân tỉnh Phú Yên phải gánh chịu do cơn bão số 12 gây ra là rất lớn.
Những món quà mà các nhà hảo tâm và các tổ chức mang lại phần nào đã làm cho các gia đình có thêm hơi ấm, khơi dậy tinh thần học tập, vui xuân đón Tết vui vẻ, đầm ấm đối với các em học sinh.
Song, đâu đó ở những nơi còn nhiều khó khăn sau bão vẫn rất cần sự quan tâm chia sẻ của những tấm lòng thiện nguyện.